Trên đất liền khoảng sáng sớm ngày mai ngày 4 tháng 11, ven biển các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận có gió mạnh dần lên cấp 10, cấp 12, giật cấp 15.
Các khu vực sâu hơn trong đất liền, bao gồm cả Nam Tây Nguyên, có gió mạnh từ cấp 7 đến cấp 9, giật cấp 11.
Từ chiều và đêm nay, do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh mạnh và bão, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận có mưa rất to đến đặc biệt to.
Theo nhận định của các chuyên gia, thì diễn biến mưa lớn vẫn còn phức tạp và kéo dài.
Thậm chí có thể lan rộng lên cả khu vực Bắc của Trung Bộ, phần Tây Nguyên cũng như là miền Đông của Nam Bộ.
Mưa xuống có khả năng gây nên một đợt lũ diện rộng cho hầu khắp các lưu vực sông thuộc các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận, khu vực Tây Nguyên và sông Đồng Nai.
Trong đó lũ lớn tập trung ở khu vực từ Quảng Trị đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông từ Quảng Trị đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên phổ biến lên mức báo động 2, báo động 3 và trên mức báo động 3. Khu vực Hà Tĩnh, Quảng Bình, Bình Thuận và lưu vực sông Đồng Nai lên mức báo động 1, báo động 2 và trên mức báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu diện rộng ở vùng trũng thấp, khu đô thị các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk.
nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu diện rộng ở vùng trũng thấp khu đồ thị các tỉnh từ quảng nam quảng ngãi bình định gia lai con tum đắk lắc
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác, gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ phổ biến từ 25 đến 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, phía Bắc có mưa bão, tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 2 đến 4 km trong mưa bão, gió Tây Bắc đến Tây cấp 5.
Riêng vùng biển phía Bắc có gió mạnh cấp 6 đến cấp 8, giật cấp 10, cấp 12, biển động mạnh, nhiệt độ phổ biến từ 25 đến 29 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

hẹn gặp lại